Tổng cục Hải quan đã tổ chức hội nghị đại biểu điển hình tiên tiến lần thứ 6 nhằm đánh giá phong trào thi đua yêu nước.
Và kết quả thực hiện chính sách khen thưởng của nhà nước trong 5 năm qua.
Báo cáo tại hội nghị, trong giai đoạn 2015-2020, các đơn vị hải quan trên cả nước đã đạt được kết quả toàn diện trên các mặt công tác.
Nổi bật là công tác cải cách tạo thuận lợi cho giao thương hàng hóa, hoàn thành vượt mức chỉ tiêu pháp lệnh về thu thuế xuất nhập khẩu.
Phát hiện bắt giữ nhiều vụ án buôn lậu, gian lận thương mại, các vụ việc nhập lậu phế liệu rác thải, hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Các cục hải quan tại địa phương đã có các mô hình, những cách làm sáng tạo, hiệu quả, giảm thủ tục hành chính, phiền hà cho doanh nghiệp.
Tại hội nghị này, Tổng cục Hải quan cũng đề ra phương hướng tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác thi đua khen thưởng.
Nhằm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, tiếp tục xây dựng và phát triển hải quan Việt Nam chuyên nghiệp, minh bạch, hiệu quả.